Vào khoảng 19 h 50 phút ngày 16 tháng 12 theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và đoàn cấp cao Việt Nam đã tới thủ đô Naypyidaw bắt đầu thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Myanmar.
Đón Thủ tướng và đoàn tại sân bay có Bộ trưởng Bộ Giáo dục Myo Thein Gyi, Thủ hiến Nay Pyi Taw Myaung.
Đại sứ Myanmar tại Việt Nam, Đại sứ Việt Nam tại Myanmar Luận Thùy Dương.
Cùng đông đảo cộng đồng người Việt Nam tại Myanmar.
Theo chương trình, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc sẽ có cuộc hội kiến Tổng thống Myanmar.
Win Myint, hội đàm với cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi, gặp gỡ các nhà lãnh đạo quốc hội.
Và một số địa phương tại Myanmar. Đặc biệt, dự kiến trong chuyến thăm, các nhà lãnh đạo hai nước.
Sẽ ký chương trình hành động hợp tác hai nước giai đoạn 2019-2024. Đây là một văn kiện quan trọng.
Định hướng cho sự phát triển của quan hệ đối tác hợp tác toàn diện giữa hai nước.